Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu ngành khí tượng thủy văn phải tập trung nâng cao chất lượng công tác dự báo, cảnh báo hơn nữa.
Đặc biệt là các hiện tượng thời tiết thủy văn, hải văn nguy hiểm trên đất liền và trên cả vùng biển rộng lớn của Tổ quốc.
Để phục vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, đặc biệt là nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Giảm được thiệt hại và chi phí xã hội trong công tác phòng chống thiên tai.
Thủ tướng nhấn mạnh đất nước ta đang chịu tác động to lớn bởi biến đổi khí hậu.
Các hiện tượng thời tiết thủy văn cực đoan ngày càng diễn biến phức tạp và khắc nghiệt, gây ra nhiều thiệt hại lớn hơn.
Việt Nam được đánh giá là một trong các quốc gia chịu ảnh hưởng nhất bởi biến đổi khí hậu.
Nhiều quy luật khí hậu bị phá vỡ khiến công tác khí tượng thủy văn gặp nhiều khó khăn hơn trong việc đưa ra những dự báo, cảnh báo.
Có nhiều thông tin hợp tác quốc tế tốt và dự báo tốt, nên bão số 5 được nhận định hết sát với thực tiễn, cho nên cũng giảm thiểu thiệt hại cho đất nước.
Tất nhiên là chúng tôi cũng phải nói rằng là còn nhiều dự báo chưa làm được như lũ quét, lũ ống, sạt lở bờ sông, biển, vân vân.
Còn nhiều việc chúng ta phải làm, nhưng những tiến bộ về mặt dự báo về thiên tai.
Khí hậu khắc nghiệt xuất hiện cũng là những cái thành công rất đáng được trân trọng nhờ áp dụng những biện pháp khoa học công nghệ cũng như những cái thông tin hợp tác quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu tập trung nhiều biện pháp để phát triển ngành khí tượng thủy văn đồng bộ theo hướng hiện đại hóa trên cơ sở kế thừa và phát huy tối đa nguồn lực hiện có.
Cần coi việc đầu tư cho khoa học công nghệ và đào tạo nguồn nhân lực là giải pháp chủ yếu để phát triển, khai thác triệt đề những thành tựu khoa học công nghệ trong nước.
Đồng thời, ứng dụng chọn lọc những thành tựu khoa học công nghệ tiên tiến của thế giới để đẩy nhanh kế hoạch hiện đại hóa ngành khí tượng thủy văn.
Hiện đại hóa hệ thống thông tin chuyên ngành, thu thập, khai thác các thông tin từ vệ tinh, đáp ứng yêu cầu theo dõi từ xa các diễn biến thời tiết trên phạm vi rộng và dự báo thời tiết.
Nhất là dự báo bão, áp thấp nhiệt đới, gió mùa, hoàn thiện việc trang bị mạng lưới radar thời tiết để theo dõi, dự báo các hệ thống thời tiết có quy mô nhỏ hơn như lốc, vòi rồng, mưa đá, lũ quét.
Trước đó vào sáng nay, thành phố Hà Nội đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước giai đoạn
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã dự và phát biểu tại đại hội.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng,
Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với chủ đề đoàn kết sáng tạo đổi mới thi đua xây dựng thủ đô văn minh hiện đại.
Năm năm qua, các phong trào thi đua yêu nước của thành phố luôn đổi mới về nội dung.
Phương thức tổ chức phong trào hướng về cơ sở và người lao động trực tiếp, bám sát nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Góp phần tích cực hoàn thành thắng lợi các chỉ tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của thành phố.
Chuyển dịch cơ cấu, năng suất chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế được cải thiện.
Đóng góp gần 16% GDP, 18,5% thu ngân sách và 8,6% tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước.
Diện mạo đô thị ngày một hiện đại, văn minh, đời sống nhân dân ngày một cải thiện.
Tại đại hội, Thủ tướng đã trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho tập thể Hội Cựu Thanh niên Sung phong thành phố Hà Nội đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban tuyên giáo Trung ương tổ chức lễ khai trương trang tin điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam Đại hội 13.
Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trang tin điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam Đại hội 13 được vận hành với tên miền đại hội13.đảngcộngsản.vn.
Đây là kênh thông tin chính thống tuyên truyền về Đại hội Đảng các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Với hình thức truyền thông hiện đại, đa phương tiện.
Đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh 5 nội dung cần quan tâm thực hiện.
Trước hết, trang tin tập trung tuyên truyền ý nghĩa tầm quan trọng của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và giới thiệu nội dung dự thảo văn kiện Đại hội 13.
Nhân kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống ngành tổ chức xây dựng Đảng 14 tháng 10.
Hôm nay tại thôn Tân Lập, xã Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Ban Tổ chức Trung ương phối hợp với tỉnh ủy Tuyên Quang đã tổ chức lễ bàn giao công trình cải tạo.
Nâng cấp nhà bia kỷ niệm nơi làm việc của Ban Tổ chức Trung ương cho Bảo tàng tỉnh Tuyên Quang.
Dự buổi lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, lãnh đạo Ban Tổ chức Trung ương, lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Trong kháng chiến chống thực dân Pháp giai đoạn 1949-1953, Ban Tổ chức Trung ương đã ở và làm việc.
Tại thôn Tân Lập, xã Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tại đây, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Đã đạt được những thành tựu to lớn, góp phần vào sự lãnh đạo của Đảng.
Nhân tố hàng đầu quyết định thắng lợi sự nghiệp kháng chiến kiến quốc.
Nhân dịp này, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam cũng đã trao hỗ trợ 2,5 tỷ đồng.
Làm nhà ở cho hộ nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng, Ngày dân vận cả nước 15 tháng 10.
Hôm nay, đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách, hộ nghèo, trẻ em vượt khó.
Tại xã Kiên Đài, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Đồng chí Trương Thị Mai đã đánh giá cao nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Các dân tộc tỉnh Tuyên Quang, huyện Chiêm Hóa, xã Kiên Đài.
Trong phát triển kinh tế xã hội, giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Và mong muốn trong thời gian tới, nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang nói chung.
Tiếp tục phát huy truyền thống quê hương cách mạng, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Xây dựng tỉnh Tuyên Quang ngày càng phát triển.
Ngày 3 tháng 10, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An, đơn vị số 1 đã tiếp xúc cử tri.
Tại huyện Đức Huệ và Đức Hòa trước kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, sau khi lắng nghe những ý kiến, kiến nghị của các cử tri.
Đồng chí Trương Hòa Bình đã ghi nhận và giao cho bộ phận thư ký tổng hợp.
Trình tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Cùng với đó, chỉ đạo các cấp các ngành luôn quan tâm đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Không được lơ là chủ quan.
Đảng và Nhà nước đã và đang nỗ lực đưa ra nhiều quyết sách quan trọng.
Để vực dậy và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tạo bứt phá trong những tháng cuối năm 2020 và thực hiện hiệu quả các mục tiêu đề ra.
Với chủ đề tiên phong dẫn dắt nâng tầm hội nhập.
Hôm nay Đại học Quốc gia Tp hcm đã tổ chức lễ khai khóa năm học hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nhấn mạnh.
Đại học Quốc gia Hồ Chí Minh cần tiếp tục xây dựng mô hình đại học tiên tiến.
Theo xu hướng thế giới, tiếp tục đổi mới và phát triển chương trình đào tạo.
Chuẩn bị nguồn nhân lực có năng lực cạnh tranh trên thị trường lao động quốc tế.
Đẩy mạnh nghiên cứu khoa học công nghệ tiên tiến liên ngành.
Chủ động hội nhập và hợp tác khu vực quốc tế.
Tập trung đầu tư phát triển khu đô thị Đại học Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thành khu đô thị đại học hiện đại, thông minh và thân thiện.
Tối nay tại Hà Nội đã diễn ra chương trình giao lưu nghệ thuật đặc biệt.
Hà Nội, Huế, Sài Gòn nhân kỷ niệm 60 năm ngày ba thành phố kết nghĩa.
Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, Huế.
Chương trình đã tái hiện lại lịch sử hào hùng của dân tộc qua các giai đoạn.
Những hoạt cảnh và các ca khúc bất hủ đã làm sống lại khí thế hào hùng.
Mà ba thành phố lớn Hà Nội, Huế, Sài Gòn đã sát cánh cùng nhau đi qua.
Hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc cho đến khi non sông thống nhất.
Ngày mà Huế cầm tay Sài Gòn, Hà Nội trong ngày vui đại thắng.
Những ca khúc trữ tình cũng đã gắn kết khơi dậy niềm tự hào về ba thành phố lớn của đất nước.
Thể hiện tình cảm gắn bó của ba thành phố trong những năm tháng kháng chiến.
Và trong công cuộc đổi mới, đẩy mạnh giao lưu và hợp tác toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Hôm nay, tỉnh Quảng Trị đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 5 giai đoạn
Tham dự có 270 cá nhân và 30 tập thể ưu tú trong thực hiện phong trào.
Thi đua yêu nước. Những năm qua, hưởng ứng phong trào thi đua yêu nước, Đảng bộ.
tham dự có hai trăm bảy mươi cá nhân và ba mươi tập thể ưu tú trong thực hiện phong trào thi đua yêu nước
đại hội thi đua yêu nước lần thứ năm giai đoạn hai nghìn hai mươi đạt hơn mười ba bốn trăm linh tỷ đồng
Đại hội cũng đã biểu dương các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Có nhiều đóng góp trong quá trình xây dựng và phát triển tỉnh Quảng Trị. Thưa quý vị.
Sau 3 ngày làm việc vào chiều ngày hôm nay 3 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hòa Bình lần thứ 17.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã bế mạc và thành công tốt đẹp.
Đồng chí Ngô Văn Tuấn, Phó Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình, nhiệm kỳ 2000.
đừng bầu giữ chức bí thư tỉnh ủy hòa bình nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Với tinh thần đoàn kết dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển.
đại hội đã đề ra mục tiêu nhiệm vụ giải pháp chủ yếu nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Xây dựng tỉnh Hòa Bình phấn đấu đến năm 2025, kinh tế tỉnh Hòa Bình đạt mức trung bình của cả nước.
Đến năm 2030 trở thành tỉnh phát triển thuộc nhóm dẫn đầu trong khu vực Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Và đến năm 2050 trở thành tỉnh phát triển của cả nước.
Đại hội đã bầu ra 52 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hòa Bình lần thứ 17 với số phiếu tín nhiệm cao.
Tại hội nghị lần thứ nhất, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Hòa Bình đã bầu ra 12 đồng chí vào Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 17.
đồng chí ngô văn tuấn phó bí thư tỉnh ủy nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình nhiệm kỳ 2000.
Sau 3 ngày làm việc, ngày 3 tháng 10, Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Phước lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã họp phiên bế mạc kết thúc thành công.
Đại hội đã dân chủ thảo luận và nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của Đảng bộ từ nay đến năm 2025.
Trong đó nhấn mạnh, nhiệm kỳ 2020-2025 phấn đấu trở thành tỉnh công nghiệp thuộc nhóm các tỉnh phát triển nhanh.
Có quy mô kinh tế khá trong khu vực trọng điểm Đông Nam Bộ, nâng cao chất lượng cuộc sống người dân.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Phước lần thứ 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 53 đồng chí, bầu đoàn đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Phước đi dự đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Phước họp phiên thứ nhất bầu Ban Thường vụ, Ủy ban Kiểm tra.
Đồng chí Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bình Phước khóa 10, tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy khóa 11. Thưa quý vị và các bạn, dự thảo các văn kiện.
đại hội đã bầu ban chấp hành đảng bộ tỉnh bình phước lần thứ mười ba

Dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 có một số điểm nhấn.
Trong đó có hai thành tố mới được đề cập.
Đó là khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc và đổi mới sáng tạo.
Ban đầu khát vọng được xác định là xây dựng Việt Nam hùng cường.
Nhưng sau khi cân nhắc toàn diện, tiểu ban văn kiện đã báo cáo Bộ Chính trị.
Đưa vào khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Và đặc biệt nhấn mạnh hạnh phúc của nhân dân.
Qua cái Covid này thì càng ngày người dân ta càng hiểu là.
Hóa ra không phải cứ thu nhập cao là sung sướng.
Hóa ra không phải cứ tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh là sung sướng.
Mà cái quan trọng nhất là cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Cho nên cái hạnh phúc cũng là điểm nhấn đấy.
Trong kỳ bão số 6 lần này.
Tính con người, tính nhân văn đậm hơn.
Quan điểm tôi là nên xây dựng một đất nước hạnh phúc.
Nhân dân hạnh phúc, đất nước giàu mạnh.
Vừa qua cũng lần đầu tiên là có một văn kiện của một đại hội của một Đảng bộ.
Thì đã đưa vấn đề hạnh phúc làm vào tiêu chí.
Và đưa vào tiêu chí thứ nhất là một là sự hài lòng của nhân dân.
Và thứ hai là tiêu chí về sức.

Để nhân dân hạnh phúc thì phải bảo đảm cho mọi người dân.
Đều được hưởng thụ đầy đủ quyền lợi về vật chất, tinh thần.
Từ sự tăng trưởng kinh tế và có điều kiện phát triển toàn diện.
Sự tăng trưởng phát triển đó là nó đảm bảo để cải thiện đời sống của nhân dân.
Đảm bảo cái an sinh xã hội.
Đảm bảo cho sự phát triển bền vững.
Và vấn đề không bỏ qua được.
Đó chính là chúng ta phải đảm bảo sự.
Công bằng xã hội.
Công bằng xã hội là một trong những mục tiêu.
Mà Đảng chúng ta đặt ra là dân giàu nước mạnh.
Dân chủ, xã hội công bằng văn minh.
Đây là vấn đề cốt tử.
Đổi mới sáng tạo là thành tố thứ hai.
Trong điểm nhấn văn kiện cần phải được triển khai toàn diện.
Tập trung phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Nghiên cứu, chuyển giao, ứng dụng khoa học, công nghệ.
Thúc đẩy hạ tầng thông tin, viễn thông.
Đó là nền tảng để đến năm hai nghìn.
Kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng.
Nước ta trở thành nước đang phát triển.
Có công nghiệp hiện đại thuộc nhóm trên.
Của các nước có thu nhập trung bình cao.
Và đến năm 2000.
Kỷ niệm 100 năm thành lập nước.
Đưa nước ta trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Nếu chúng ta thực hiện tốt.
Các cái đột phá chiến lược.
Và chúng ta phát huy mạnh mẽ khát vọng.
Của cả dân tộc.
Vì một Việt Nam phồn vinh hạnh phúc.
Và chúng ta quán triệt được.
Cái tinh thần đổi mới sáng tạo.
Khơi dậy được sức mạnh.
Sức mạnh và giá trị con người Việt Nam ấy.
Đặc biệt là chúng ta tranh thủ được.
Các thành tựu.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì mục tiêu đó là mục tiêu khả thi.
Điểm nhấn các dự thảo văn kiện đại hội.
Phản ánh nhận thức mới.
Của Đảng về sức mạnh nội sinh.
Và phương thức phát triển đất nước.
Trong bối cảnh mới.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế.
Đi đôi với bảo đảm cuộc sống hạnh phúc.
Cho mỗi người dân.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính từ 6 giờ đến 18.
Giờ ngày ba tháng 10.
Việt Nam không có ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 ở nước ta.
Vẫn là 1.096 người.
Như vậy là Việt Nam đã trải qua 31 ngày.
Không ghi nhận ca bệnh trong cộng đồng.
Vâng thưa quý vị.
Vậy là sau một thời gian kiểm soát tốt.
Và không phát hiện thêm các ca nhiễm bệnh.
Covid 19 ngoài cộng đồng.
Hoạt động của đời sống xã hội đã gần như trở lại.
Trạng thái bình thường.
Các cơ sở kinh doanh ăn uống cũng đã đông đúc hơn.
Tuy nhiên, Bộ Y tế khuyến cáo.
Cần tuân thủ những biện pháp phòng dịch.
Không được xuất hiện tâm lý chủ quan, lơ là.
Khu vực quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đông đúc thực khách.
Những hàng quán này gần như đã trở lại.
Hoạt động bình thường sau khi dịch covid mười chín.
Cơ bản đã được kiểm soát.
Phần lớn các chủ cửa hàng đều tuân thủ.
Việc phòng dịch.
Tâm lý thực khách cũng thoải mái hơn.
Nhưng vẫn không chủ quan với dịch bệnh.
Số lượng ghế của quán.
Bàn ghế của quán đã thu lại khoảng 50%.
Giãn cách của bàn ấy vẫn đủ.
Khoảng cách là 1,5 m đến.
Cho tất cả các khách hàng đang ngồi.
Nước diệt khuẩn đều trang bị rất đầy đủ.
Vẫn còn một chút e dè.
Chứ không hẳn là 100% là mình cảm thấy thoải mái hẳn.
Bởi vì là dù sao thì mình cũng cần đề phòng.
Vì cũng chưa công bố hết dịch.
Hiện vẫn còn một số cửa hàng kinh doanh.
Vì muốn khách được thoải mái.
Nên không thực hiện nghiêm việc phòng dịch.
Và khách thì cũng xuất hiện tâm lý chủ quan.
Tuy nhiên, số lượng này không nhiều.
Chính quyền địa phương thì vẫn khuyến cáo.
Người dân dù trở lại trạng thái bình thường mới.
Nhưng vẫn cần cảnh giác cao.
Với dịch covid 19.
Vì nguy cơ bùng phát vẫn còn tiềm ẩn trong cộng đồng.
Một số các trường hợp.
Mà trong quá trình thực hiện.
Thì chưa đảm bảo tốt.
Là không có nước sát khuẩn.
Rồi là vân vân các cái điều kiện về phòng dịch.
Thì đối với các trường hợp đó.
Chúng tôi cũng đều xử lý.
Do vậy là chúng tôi nghĩ là một trong những cái biện pháp.
Cũng rất là quan trọng.
Đó chính là thường xuyên làm cái công tác.
Kiểm tra và xử lý nghiêm.
Đối với các trường hợp vi phạm.
Cửa kinh doanh để phục hồi kinh tế.
Nhưng nếu không đủ điều kiện an toàn phòng dịch.
Thì cơ quan chức năng có thể xử phạt.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Áp dụng biện pháp đóng cửa bắt buộc.
Cho đến khi nào thật sự tuân thủ các biện pháp phòng dịch an toàn.
Dịch bệnh xảy ra.
Đã làm ảnh hưởng tiêu cực đến các hoạt động sản xuất.
Của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, điều đáng mừng là trước tình hình khó khăn chung.
Từ đầu năm, khu công nghệ cao.
Và các khu công nghiệp Đà Nẵng.
Đã thu hút được 13 dự án.
Trong đó có một dự án FDI.
Với vốn đầu tư đăng ký là 60 triệu đô la Mỹ.
Điển hình là 12 dự án đầu tư trong nước.
Với tổng vốn đầu tư 1.250 tỷ đồng.
Tăng gần gấp 4 lần tổng số vốn đầu tư trong nước.
So với cùng kỳ.
Có 8 dự án điều chỉnh tăng vốn.
Với tổng số vốn tăng 8,6 triệu đô la Mỹ.
Và đặc biệt trong 9 tháng đầu năm.
Không có doanh nghiệp trong 490 dự án.
Tại các khu công nghệ cao.
Và các khu công nghiệp thông báo chấm dứt hoạt động dự án.
Với lý do dịch bệnh.
Trước chủ trương chung sống an toàn với dịch bệnh của thành phố.
Ban quản lý khu công nghệ cao và các khu công nghiệp.
Khuyến khích các dự án chuyển đổi từng bước.
Sang mô hình nhà máy thông minh, nhà máy tự động.
Áp dụng các nền tảng tự động hóa và robot.
Để tránh sử dụng nhiều nhân công.
Nhất là phụ thuộc vào 48% lực lượng lao động ngoại tỉnh.
Hôm nay, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành tiêu hủy gần 1,5 tấn thịt lợn bốc mùi hôi thối.
Đây là số thịt được phát hiện tại cơ sở.
Ở tổ 35 khu phố 4, phường Bình Đa.
Do ông Nguyễn Viết Vinh làm chủ.
Cũng trong ngày 3 tháng 10.
Lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Long Bình.
Kiểm tra phát hiện tại căn nhà do ông Nguyễn Văn Vũ.
Ở khu phố 5 phường Long Bình.
Đang giết mổ lợn trái phép.
Trong điều kiện không bảo đảm vệ sinh.
Gây ô nhiễm môi trường.
Sau khi lập biên bản, lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy.
Số thịt lợn trên theo quy định.
Đồng thời xử phạt hành chính 7 triệu đồng.
Đối với chủ cơ sở về hành vi giết mổ lợn.
Tại cơ sở trái phép.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Vụ phá rừng quy mô lớn vùng giáp ranh.
Hai huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Thêm 3 bị can về tội vi phạm quy định.
Về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Ba đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam lần này.
Là Trần Quang Hưng, Nguyễn Hoài Hiếu và Hà Lưu Đạt.
Cơ quan điều tra cũng đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở.
Của ba bị can.
Và thu giữ một số chứng cứ tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Có 3 vị trí rừng bị phá.
Ở vùng giáp danh.
Hai huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Lực lượng chức năng kiểm đếm được hơn 330 cây gỗ lớn.
Bị các đối tượng đốn hạ.
Hầu hết đã được đưa ra khỏi rừng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước.
Và tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin quốc tế nổi bật.
Qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền.
Vâng, xin cảm ơn chị Khánh Thư.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Quý vị đang theo dõi bản tin GMT+.
Được phát sóng trực tiếp trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Và ngay sau đây sẽ là những thông tin quốc tế đáng chú ý.
Ba cuộc mít tinh quan trọng tại ba bang chiến trường, trong đó có Florida là đặc biệt trọng yếu.
Việc ông Trump mắc COVID-19 có tác động tới thành bại trong tái tranh cử hay không tùy thuộc rất lớn.
Vào việc ông phục hồi thế nào. Nếu ông không có nhiều triệu chứng và hồi phục tốt, cử tri và bản.
Thân ông Trump sẽ cảm thấy có thêm sức mạnh, nhưng nếu ông ốm nặng, cơ hội tái đắc cử sẽ bị.
Ảnh hưởng, thậm chí cả tính mạng.
COVID-19 đã trở thành gót chân asin của chiến dịch tái tranh cử, khiến Tổng thống Trump phải hứng.
Chịu nhiều chỉ trích về cách xử lý và phá vỡ nhiều thành tiệu kinh tế của ông.
Rõ ràng, nếu chiến dịch vận động tranh cử bị chững lại, điều đó có thể làm gia tăng lo ngại.
Ông ấy sẽ thất cử.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc ông Trump mắc COVID-19 chưa hẳn đã là lợi thế với ông Biden.
Bởi theo các chuyên gia, biết đâu đây lại là cơ hội giúp ông Trump nhận được phiếu bầu cảm thông.
Bởi lịch sử nhiều đời Tổng thống Mỹ đã cho thấy số phiếu thăm dò của họ được cải thiện sau hậu.
Quả của những lo ngại về sức khỏe.
Tiêu biểu như tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Ronald Reagan trong cuộc thăm dò của Washington Post.
ABC News đã tăng 11 điểm phần trăm sau một vụ ám sát thất bại trong nhiệm kỳ đầu tiên của ông này.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Dự kiến vào đầu tuần tới tại Nhật Bản, Ngoại trưởng nhóm Bộ Tứ Kim Cương gồm Mỹ, Nhật Bản,
Ấn Độ và Australia sẽ thảo luận về các vấn đề an ninh khu vực và giai đoạn phục hồi kinh tế.
Các ngoại trưởng Mỹ, Nhật Bản, Australia và Ấn Độ sẽ cùng trao đổi các biện pháp đối phó với thông tin.
Sai lệch và thiết lập chuỗi cung ứng đáng tin cậy cho các khoáng sản và công nghệ quan trọng.
Nội dung trao đổi về thông tin sai lệch mới được bổ sung vào chương trình của hội nghị lần này và được.
Đánh giá là nội dung quan trọng trong bối cảnh các thông tin giả mạo xuất hiện trong giai đoạn dịch bệnh.
Đang gieo rắc nỗi sợ hãi và chia rẽ giữa các đối tác và thế giới.
Du lịch nội địa Trung Quốc nhiều khả năng sẽ phục hồi đáng kể trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh đang diễn ra.
Với số du khách tới các điểm đến như khu tự trị Tân Cương hay tỉnh Vân Nam tăng đột biến.
Tại khu nghỉ mát trượt tuyết quốc tế Cocto Cây ở Tân Cương, lớp tuyết dày hơn 20 cm đã thu hút.
Đông đảo người Trung Quốc đam mê trượt tuyết. Một công viên đất ngập nước ở thành phố Côn Minh.
Vân Nam cũng có lượng khách du lịch cao nhất trong năm vào hôm nay.
Với hơn 40.000 du khách, hầu hết đến từ các thành phố xung quanh. Để kích cầu du lịch.
Tổng cộng 137 thắng cảnh hạng A của Trung Quốc đã giảm một nửa phí thắng cảnh. Ước tính sẽ.
Có khoảng trên 108 triệu chuyến tàu hoạt động trong tuần lễ vàng.
Doanh thu phòng vé trên toàn Trung Quốc ngày hôm nay vượt 10 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương 1,47 tỷ đô la Mỹ, khi hơn 271 triệu khán giả đổ xô tới các rạp chiếu phim.
Cho thấy sự hồi sinh mạnh mẽ của ngành điện ảnh nước này. Cơ quan quản lý.
Điện ảnh Trung Quốc cho phép các rạp chiếu phim ở các khu vực có nguy cơ thấp mở cửa trở.
Lại từ ngày 20 tháng 7 với điều kiện số khán giả không được vượt quá 75% tổng số chỗ trong rạp.
Nước Đức hôm nay đã kỷ niệm 30 năm ngày tái thống nhất đất nước. Tại buổi lễ kỷ niệm,
Tổng thống Đức Frank Walter Steinmeier nói rằng Đức có thể tự hào về những thành.
Tựu trong 30 năm kể từ khi thống nhất. Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier đã bày
Tỏ lòng biết ơn đối với lòng dũng cảm của những người biểu tình, những người đã dẫn.
Đầu của cách mạng hòa bình mở đường cho sự thống nhất của Đông và Tây Đức cách đây 30 năm.
Lễ kỷ niệm năm nay được tiến hành ở thành phố Potsdam, khoảng 25 km về phía tây nam của Berlin.
Với quy mô nhỏ hơn bình thường do các biện pháp giãn cách xã hội.
Nhiều sự kiện tôn giáo và âm nhạc cũng diễn ra trên khắp đất nước.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan.
Tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào tối mai.